Ngày 24 tháng 12, Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn y tế phòng chống dịch COVID-19 đối với người được phép nhập cảnh vào Việt Nam làm việc ngắn ngày dưới 14 ngày.
Đối tượng áp dụng của hướng dẫn này là những người được phép nhập cảnh vào Việt Nam làm việc ngắn ngày bao gồm.
Người nhập cảnh với mục đích ngoại giao công vụ, người nhập cảnh không phải mục đích ngoại giao công vụ như nhà đầu tư, chuyên gia.
Lao động tay nghề cao, nhà quản lý doanh nghiệp, kinh doanh, thương mại, nghiên cứu thị trường cùng thân nhân và các đối tượng theo thỏa thuận với từng quốc gia.
Những người tiếp xúc với người nhập cảnh ngắn ngày trong quá trình làm việc tại Việt Nam.
Tại hướng dẫn này, Bộ Y tế nêu rõ người nhập cảnh ngắn ngày không phải cách ly y tế.
Xong phải tuân thủ nghiêm ngặt và đầy đủ các quy định về phòng chống dịch covid mười chín, đề án, kế hoạch đã được phê duyệt.
Không tiếp xúc với cộng đồng, đảm bảo an toàn cho người nhập cảnh ngắn ngày và những người tiếp xúc, không để lây nhiễm chéo trong quá trình làm việc và không lây nhiễm ra cộng đồng.
Trong trường hợp người nhập cảnh dự kiến làm việc, hoạt động tại nhiều địa phương.
Cần phải có kế hoạch, phương án di chuyển rõ ràng và được địa phương liên quan chấp thuận.
Người nhập cảnh ngắn ngày và người tiếp xúc với người nhập cảnh ngắn ngày phải thực hiện đầy đủ quy định 5K, tự theo dõi sức khỏe.
Khi có một trong các biểu hiện sốt, ho, đau rát họng hoặc khó thở thì thông báo cho cơ quan quản lý và y tế địa phương để xử lý theo quy định.
Bộ Y tế lưu ý việc lập danh sách toàn bộ những người tiếp xúc với người nhập cảnh ngắn ngày trong quá trình làm việc.
Đi thực địa, nơi lưu trú, khách sạn, nơi lưu trú do doanh nghiệp thu xếp, cơ sở lưu trú khác, được Ủy ban nhân dân cấp tỉnh phê duyệt, đảm bảo các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Bố trí riêng khu vực lưu trú cho người nhập cảnh ngắn ngày, tuyệt đối không để lây nhiễm chéo tại nơi lưu trú và lây nhiễm ra cộng đồng.
Đối với người nhập cảnh với mục đích ngoại giao, công vụ thì được miễn chi trả, trừ chi phí lưu trú tại khách sạn theo nguyện vọng.
Cũng tại hướng dẫn này, Bộ Y tế nêu rõ, trường hợp sau thời gian làm việc ngắn ngày mà người nhập cảnh tiếp tục có nhu cầu ở lại Việt Nam làm việc thì phải thực hiện các quy định hiện hành về nhập xuất cảnh và các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Kết thúc thời gian làm việc trước 3 ngày kể từ ngày nhập cảnh, phải tự theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú đến hết ngày thứ ba, không được tiếp xúc với người xung quanh, không được ra khỏi nơi lưu trú.
Thực hiện xét nghiệm SARS cov 2 bằng phương pháp RT PCR vào ngày thứ ba kể từ ngày nhập cảnh.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính thì tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày, thực hiện đầy đủ quy định 5K.
Trường hợp có dấu hiệu ho, sốt, khó thở, đau họng phải báo ngay cho y tế địa phương để xử lý theo quy định.
Trường hợp kết thúc thời gian làm việc sau 3 ngày và có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR âm tính vào ngày thứ ba thì tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày, thực hiện đầy đủ quy định 5K. Nếu có dấu hiệu ho, sốt, khó thở, đau họng thì phải báo ngay cho y tế địa phương.
Để xử lý theo quy định. Kết thúc thời gian làm việc trước 7 ngày kể từ ngày nhập cảnh, phải tự cách ly tại nơi lưu trú đến hết ngày thứ bảy.
Thực hiện xét nghiệm SARS cov hai bằng phương pháp RT PCR vào ngày thứ ba và ngày thứ bảy tính từ ngày nhập cảnh.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính thì tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày, thực hiện đầy đủ quy định 5K.
Trường hợp có dấu hiệu ho, sốt, khó thở, đau họng thì phải báo ngay cho y tế địa phương để xử lý theo quy định.
Trường hợp kết thúc thời gian làm việc sau 7 ngày và có kết quả xét nghiệm SARS cov 2 bằng phương pháp RT PCR âm tính vào ngày thứ bảy.
Thì tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày, thực hiện đầy đủ quy định 5K.
Nếu có dấu hiệu ho, sốt, khó thở, đau họng thì phải báo ngay cho y tế địa phương để xử lý theo quy định.
Trường hợp kết quả xét nghiệm dương tính thì xử lý theo quy định.